Thưa quý vị, có lẽ là hiếm có khi nào mà thông tin về các vụ cháy nổ lại thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt của người dân như trong thời gian vừa qua.
Báo cáo của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cho thấy các vụ cháy xảy ra gần đây có xu hướng gia tăng, phức tạp.
Xảy ra trên nhiều loại hình công trình, gây thiệt hại nghiêm trọng về tính mạng cũng như tài sản của nhân dân.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng như chính quyền các cấp đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp từ thanh kiểm tra.
Cho đến hướng dẫn tuyên truyền về các nguy cơ gây cháy và cách phòng ngừa. Tuy nhiên, cháy nổ vẫn liên tiếp xảy ra.
Hà Nội ngày.
Mùng 3 tháng 1.
Vụ cháy lớn xảy ra do nổ khí ga tại một căn nhà ở quận Hoàng Mai khiến ba người tử vong.
Bắc Giang, ngày 3 tháng 2.
Cháy quán karaoke, hai người tử vong.
Cháy trung cư mini tại Hà Nội ngày 31 tháng 3.
Một người chết, 5 người bị thương.
Ngày 14 tháng 4.
Cháy trường học tại Đồng Nai, một bé gái tử vong.
Cháy nhà trong khu tập thể Kim Liên, Hà Nội.
Ngày 21 tháng 4.
Khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Tham gia chữa cháy công xưởng tại Bình Dương, 3 công nhân tử vong.
Tham gia chữa cháy và cứu nạn quán karaoke tại Hà Nội, ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy hy sinh.
Cháy nhà do thắp hương thờ cúng tại Ninh Thuận, ba mẹ con tử vong.
Cháy quán karaoke tại Bình Dương, 32 người thiệt mạng.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chỉ trong 8 tháng đầu năm 2023.
Cả nước xảy ra 115.586 vụ cháy.
Làm 57 người chết, 52 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản ước tính lên tới 521,55 tỷ đồng.
Từ các vụ cháy đã xảy ra có thể thấy.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến cháy nổ.
Vẫn là do sự cố liên quan đến hệ thống thiết bị điện.
Cũng theo các báo cáo của cơ quan chức năng.
Thì trong vòng 5 năm trở lại đây.
Nguyên nhân này.
Luôn chiếm trên 45% tổng số các vụ cháy.
Nguy hiểm là vậy.
Thế nhưng những hình ảnh mất an toàn.
khi đấu nối sử dụng điện.
Và các thiết bị điện như thế này.
Lại là những câu chuyện thường ngày.
Thực tế cho thấy là khi mà đời sống.
Kinh tế xã hội phát triển.
Thì người dân nói chung có cái xu hướng.
Sử dụng nhiều các cái thiết bị điện hơn.
Cả góc độ những thiết bị điện.
Gia đình cũng như là thiết bị điện cá nhân.
cả góc đội những thiết bị điện gia đình cũng như là thiết bị điện cá nhân
đấy cũng là xu hướng tất hiếu
Phát triển kinh tế xã hội thôi.
Cái việc sử dụng các cái thiết bị điện.
Gia tăng nhưng mà ý thức đối với.
Cái hệ thống điện và an toàn.
Sử dụng điện năng trong các hộ dân.
Hay là các cơ sở sản xuất.
Thì chưa cao hoặc là chưa có ý thức.
Trong cái việc là cần phải nâng cấp.
Cả cái hệ thống điện trong nhà.
Và khi mà những cái hệ thống đó không được.
Đầu tư nâng cấp.
Hay đảm bảo an toàn.
Thì từ những cái sự cố chập cháy điện nhỏ.
Dễ có khả năng.
Sợ trở thành những cái vụ cháy.
Mà gây ra những cái thiệt hại rất lớn.
Và những hậu quả rất là nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Bên cạnh đó.
Một phần lớn các vụ cháy nổ.
Còn xuất phát từ những bất cần, chủ quan.
Trong quá trình sử dụng nguồn lửa.
Nguồn nhiệt của người dân.
Đáng chú ý.
Các vụ cháy thường tập trung trong các khu dân cư.
Nhà dân, nhà ở kết hợp với kinh doanh.
Dẫn đến nhiều khó khăn.
Trong công tác tiếp cận và chữa cháy.
Trong các cái công trình.
Dân sinh mà là nhà ống.
Nhất là lại không có.
Các cái kết cấu mang tính chất thông thoáng.
Khiến cho cái việc là.
Khói xảy ra từ đám cháy không thoát được.
Người dân dễ gặp nguy hiểm tính mạng.
Khói phát sinh từ đám cháy.
Hoặc là các cái kết cấu sắt thép.
Mà chúng ta gọi là chuồng cọp ấy.
Được thiết kế kiên cố.
Không có lối thoát hiểm.
Thứ nhất là khiến người bị nạn.
Không tự chủ động thoát hiểm được.
Thứ hai là.
Các lực lượng.
Chuyên ngành về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Rất khó và mất rất nhiều thời gian.
Để có thể phá dỡ.
Và tiếp cận qua những cái kết cấu đó.
Ở khía cạnh thứ hai.
Là các cái công trình dân sinh.
Trong những địa hình.
Ngõ hẹp nhỏ.
Và đây lại là đặc thù trong.
Các cái khu đô thị lớn ở Việt Nam.
Nhất là những cái địa hình.
Mà lại bị chắn.
Chướng ngại vật.
Trong quá trình sinh hoạt của người dân.
Thì các lực lượng chức năng.
Chuyên ngành cũng rất là khó để tiếp cận.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Con người vẫn luôn là yếu tố quyết định.
Trong công tác phòng cháy và chữa cháy.
Tuy nhiên trên thực tế.
Việc tự giác chấp hành các quy định.
Về an toàn phòng chống cháy nổ.
Lại đang bị xem nhẹ.
Nhiều chủ cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cũng chưa thực sự là.
Có ý thức tuân thủ theo các quy định.
Pháp luật về phòng chống cháy nổ.
Các cái quy chuẩn tiêu chuẩn.
Và tôi nghĩ.
Nếu không phải đa số.
Thì cũng có rất nhiều.
Các chủ cơ sở kinh doanh.
Họ có cái tâm lý là.
Đầu tư trang bị.
Các trang thiết bị.
Các hệ thống cảnh báo.
Hay là chữa cháy.
Hay là các cái trang thiết bị.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tại cơ sở.
Mang tính chất đối phó hoặc là tối thiểu.
Ngoài cái tâm lý của người dân.
Và chủ cơ sở sản xuất kinh doanh như vậy.
Thì cũng phải nhận thấy là.
Công tác thanh tra kiểm tra.
Giám sát định kỳ và kiểm tra định kỳ.
Còn chưa thực sự.
Quyết liệt và chặt chẽ.
Thưa quý vị.
Những diễn biến cháy nổ phức tạp xảy ra.
Thời gian vừa qua cho thấy.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn đến mỗi người dân.
Những kiến thức, kỹ năng.
Để họ chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là mục tiêu.
Đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên cả nước.
Nỗ lực triển khai nhằm góp phần phòng ngừa.
Và giảm thiểu số vụ cháy nổ xảy ra.
Đặc biệt trong thời gian từ nay.
đến cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Đây là hình ảnh về một buổi diễn tập.
Phòng chống cháy nổ trong chương trình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Do công an phường Phước Mỹ.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Và người dân tổ chức thực hiện.
Theo đó, tổ liên gia có 14 hộ gia đình liên kề.
Được lắp đặt hệ thống chuông.
Và nút ấn báo cháy liên kết với nhau.
Khi ấn bất cứ nút nào.
Thì toàn bộ chuông của các hộ gia đình.
Nhờ đó có thể kịp thời ứng phó.
Giúp đỡ nhau dập tắt đám cháy ngay từ ban đầu.
Đây là mô hình được đánh giá cao.
Về tính thiết thực.
Phát huy tối đa vai trò của người dân.
Trong phòng cháy chữa cháy.
Góp phần giải quyết nỗi lo về hỏa hoạn.
Trong khu dân cư.
Đặc biệt là với những khu vực.
Nhà dân từ sâu trong ngõ nhỏ.
Những mô hình.
Như tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Tổ phòng cháy chữa cháy tự nguyện trong khu dân cư.
Với phương châm bốn tại chỗ.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Là những dự án.
Đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp với chính quyền các địa phương.
Triển khai nhân rộng trên cả nước.
Thay đổi nhận thức.
Của người dân trong việc.
Đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Không phải công việc vô cùng.
Nhanh chóng thu được kết quả.
Mà cần phải có một quá trình lâu dài.
Lực lượng cảnh.
Thành phố Mộc Châu nói riêng.
Và ngành công an nói chung.
Vẫn đang nỗ lực nghiên cứu.
Nhằm tìm ra những mô hình.
Ứng dụng thiết thực.
Áp dụng nhiều hình thức tuyên truyền.
Vận động, đấu tranh.
Phù hợp với từng đối tượng.
Từng bước nâng cao trách nhiệm.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Trong quần chúng nhân dân.
Với công tác đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy.